Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, Nhà xuất bản Hội Nhà văn Việt Nam.
Phối hợp với quỹ Mãi mãi tuổi 20 và câu lạc bộ Trái tim người lính xuất bản bộ sách.
Nhật ký thời chiến Việt Nam của nhiều tác giả.
Bộ sách do nhà văn cựu chiến binh Đặng Vương Hưng chủ biên gồm 4 tập với 30 tác phẩm của 30 tác giả.
Đây là lần đầu tiên những tác phẩm nhật ký thời chiến Việt Nam hay nhất, nổi tiếng nhất một thời.
Cùng đứng chung trong một bộ sách, không chỉ có nhật ký Mãi mãi tuổi 20 và nhật ký Đặng Thùy Trâm.
Mà còn có hàng chục cuốn nhật ký trên chiến trường để khác như là Gửi lại mai sau, Nhật ký chiến tranh.
Nhật ký chiến trường, Những ngày trong vòng vây của các chiến sĩ, nhà văn, nhà báo, tướng lĩnh quân đội.
Đã anh dũng chiến đấu trong chiến trường ác liệt nhất.